Những ngày này tại gia đình ông Bùi Xuân Phước ở xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Đón rất nhiều đoàn khách đến dân hương tham quan.
Mỗi lần có đoàn đến, ông lại niềm nở chào đón, giới thiệu các phần về các chặng đường hoạt động cách mạng của Bác.
Khi chưa có điều kiện ra thủ đô viếng Lăng Bác thì đây là địa chỉ nhiều người dân trong và ngoài tỉnh lui tới.
Để tưởng niệm, bày tỏ lòng biết ơn và cũng để tìm hiểu về cuộc đời, sự nghiệp cách mạng của Bác.
Từ cuối năm 1997, trên thửa đất gần 2.000 m2 của mình, ông Bùi Xuân Phước đã tự thiết kế xây dựng từng hạng mục công trình.
Như đền thờ Bắc Hồ, Ao Sen, khu tưởng niệm khởi nghĩa Ba Tơ, tượng đài mẹ Việt Nam anh hùng.
Đến nay, nơi này đã trở thành một khu tưởng niệm rất tôn nghiêm, thu hút nhiều du khách đến tham quan.
Nhưng khi về hưu rồi thì bác cũng nghĩ thôi mình cũng phải làm cái gì đó để lại cho đời.
Cho nên bác mới bán cái nhà ở Nha Trang.
Mua đất đây, tổ chức lên một khu vườn vẽ ý định như nội công ngoại quốc nói hồi nãy đó, để mình trưng bày.
Do đó cho nên đấy gắn liền với Bác Hồ, cho nên bây giờ nói chung là đất nước này.
Thì Bác Hồ là một doanh nhân, là một anh hùng dân tộc, là một người cộng sản của phong trào công nhân quốc tế.
Nói chung là bác hiểu nhiều, bác làm được nhiều việc không phải cho đất nước mình mà cho thế giới nữa.
Cho nên một con người rất đáng ca ngợi, để lại cho đời.
Đến hôm nay tuổi đã cao nhưng cái tâm nguyện để lại gì cho đời vẫn cứ thúc giục ông.
Tiếp sức ông thực hiện những dự tính mới, tiếp tục tôn tạo, mở rộng và nâng cao giá trị nhân văn khu tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cựu chiến binh Bùi Xuân Phước đã làm tất cả những điều ấy bằng lòng tôn kính với vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam.
Và những công việc ấy đã góp phần quý báu trong công tác giáo dục bồi dưỡng truyền thống cách mạng cho lớp lớp các thế hệ noi theo.